Tỉnh Nghệ An có chung đường biên giới với ba tỉnh của Lào là Siêng Khoảng, Bô Ly Khăm Say và Hủa Phăn.
Thực hiện chủ trương đối ngoại của Đảng, Nhà nước và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tích cực đẩy mạnh công tác dân vận, thắm tỉnh biên cương trên nước bạn Lào.
Tăng cường củng cố tình đoàn kết, hữu nghị giữa nhân dân hai bên biên giới, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Sau 2 ngày trèo đèo vượt dãy Trường Sơn, các thành viên dự lễ kết nghĩa đã có mặt tại bản Pùng Vái.
Để tổ chức lễ ký kết nghĩa giữa bản Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An và bản Pủng Vái, huyện Mường Quán, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đến nay, trên địa bàn Nghệ An đã hoàn thành 19 cặp bản ký kết nghĩa hai bên biên giới Việt Lào. Để ký kết nghĩa để cùng nhau.
Vệ biên giới, bảo vệ an ninh quốc gia của hai lãnh thổ Việt Nam Lào, cùng nhau xây dựng văn hóa xã hội, cùng nhau để đưa bà con nhân dân phát triển kinh tế, làm ăn phát đạt, thăm thân thăm hỏi với nhau.
Cho nó hiểu biết cái phát triển lâu dài về sau để cho hai bản ổn định cái biên giới quốc gia của hai nước.
Thời khắc thiêng liêng, trưởng bản của bản Phá Chiếng và trưởng bản Pùng Vái lần lượt ký kết biên bản kết nghĩa với nhau.
Dưới sự chứng kiến của cấp ủy chính quyền và bà con nhân dân hai bên biên giới.
Từ đây, hai bản Phà Chiếng và Pùng Vái cam kết sẽ tăng cường mối quan hệ, giao lưu hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Giúp nhau giảm nghèo, không đốt nương rẫy trong vành đai biên giới, cùng tham gia với lực lượng bảo vệ biên giới cột mốc.
Giữ gìn và phát huy giá trị truyền thống tốt đẹp, lâu đời của tình đoàn kết, gắn bó sắt son giữa hai dân tộc.
Tổ chức kết nghĩa là làm tăng thêm mối tình đoàn kết, thủy chung son sắt của hai bản nói riêng.
Và hai bên biên giới Việt Nam, Lào nói chung. Thông qua kết nghĩa để mục đích là.
Hai bên biên giới, tạo điều kiện cho nhân dân hai bên biên giới đi lại, quan hệ để giúp nhau trong phát triển kinh tế, văn hóa xã hội để cùng nhau bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới và đặc biệt làm tốt công tác tuyên truyền chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước của mỗi bên, đồng thời.
Nhau trong cái vấn đề là khám, chữa bệnh, qua lại, thăm hỏi và gây sự đoàn kết để cùng nhau bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia. Phá Chiếng, Pùng Vái tuy cách trở vì núi, vì sông, nhưng tình cảm sâu sắc không có núi non nào chia cắt được.
Tình hữu nghị Việt Nam Lào mãi mãi trường tồn như dãy Trường Sơn hùng vĩ.
Quan hệ đặc biệt đó là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Đồng bào của hai bên sẽ tiếp bước cha anh, gìn giữ tình đoàn kết Việt Nam Lào như chính con người của mắt mình.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn và đưa mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.